Theo Hiệp hội Gỗ và Lâm sản Việt Nam, những năm qua, ngành công nghiệp chế biến gỗ và lâm sản xuất khẩu của Việt Nam.
Đã có những bước phát triển không những đáp ứng nhu cầu tiêu dùng trong nước mà còn đáp ứng được cả nhu cầu xuất khẩu.
Kim ngạch xuất khẩu đồ gỗ và lâm sản của Việt Nam các năm qua tăng trưởng trung bình từ 12 đến 17% một năm.
Năm 2018, xuất khẩu đồ gỗ và lâm sản nước ta đạt khoảng 9,4 tỷ đô la.
Hiện Hoa Kỳ là đối tác quan trọng của ngành công nghiệp chế biến gỗ và lâm sản của Việt Nam.
Cụ thể, trong 5 tháng đầu năm 2019, tỷ trọng xuất khẩu gỗ của Việt Nam sang Hoa Kỳ chiếm khoảng 45% giá trị.
Và Việt Nam đã nhập khẩu 138 triệu đô la gỗ và lâm sản từ Hoa Kỳ, tăng 24,9% so với cùng kỳ năm 2018.
Với những tiềm năng đó, tại hội nghị về xuất khẩu gỗ cứng vào Đông Nam Á.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn định hướng sẽ tiếp tục thúc đẩy hợp tác xuất nhập khẩu.
Các sản phẩm gỗ giữa Việt Nam, Hoa Kỳ nói riêng và các nước trên thế giới nói chung.
Bên cạnh đó sẽ tạo điều kiện cho các doanh nghiệp trong nước và quốc tế đầu tư vào lĩnh vực chế biến, xuất khẩu lâm sản.